Vi khuẩn Salmonella là một trong bốn nguyên nhân chính gây ra bệnh tiêu chảy trên toàn cầu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tiêu chảy là bệnh phổ biến do thực phẩm không an toàn.
Cứ khoảng 550 triệu người mắc bệnh tiêu chảy liên quan đến thực phẩm mỗi năm.
Trong đó có 220 triệu trẻ em dưới 5 tuổi.
Vi khuẩn Salmonella cũng là nguyên nhân gây ra hàng loạt những vụ ngộ độc tập thể trong thời gian vừa qua tại Việt Nam.
Vi khuẩn Salmonella cũng chính là nguyên nhân gây ra ngộ độc khiến hơn 500 người tại Đồng Nai sau khi ăn bánh mì phải nhập viện cấp cứu.
Bệnh do nhiễm khuẩn Salmonella thường có những triệu chứng đặc trưng bởi sốt, đau bụng, tiêu chảy, buồn nôn và đôi khi nôn mửa.
Các triệu chứng bắt đầu xuất hiện từ sau đến 72 giờ, thường là 12 đến 16 giờ sau khi ăn phải những thực phẩm có chứa vi khuẩn Salmonella.
Và bệnh thường kéo dài từ 2 đến 7 ngày.
Các triệu chứng của bệnh nhiễm khuẩn Salmonella tương đối nhẹ, đa số người bệnh đều có thể phục hồi mà không cần điều trị.
Tuy nhiên, trong một số trường hợp, đặc biệt là ở trẻ em, người cao tuổi, tình trạng mất nước có thể trở nên nghiêm trọng và đe dọa tới tính mạng.
Triệu chứng của nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Hầu hết người bị nhiễm vi khuẩn Salmonella đều có dấu hiệu với các triệu chứng dưới đây.
Tiêu chảy, phân lỏng, sền sệt, màu nâu vàng, rất khắm trong khoảng 5 sáu lần trên một ngày.
Có thể sốt cao liên tục 39 bốn mươi độ C, có máu trong phân, đau bụng sôi bụng, trướng bụng và hố chậu phải.
Nhiễm độc thần kinh do độc tố vi khuẩn Salmonella có thể gây ra nhức đầu, mất ngủ, ác mộng, ù tai và nói ngọng.
Bên cạnh đó, vi khuẩn Salmonella có thể gây ra phát ban nhỏ, băng phẳng ở ngực, bụng, mạn sườn.
Ban sẽ xuất hiện khoảng từ 7 đến 12 ngày rồi biến mất.
Sốt cao liên tục là triệu chứng của nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Trường hợp nặng, người bị nhiễm vi khuẩn Salmonella có thể có những biểu hiện như run tay chân, bồn chồn hoặc nằm bất động.
Về mặt thở ơ, đờ đẫn, ly bì, mê sảng có thể dẫn tới hôn mê.
Trong một số ít trường hợp, nhiễm vi khuẩn Salmonella có thể gây ra tử vong nếu người bệnh không được điều trị kịp thời theo đúng phác đồ.
Tuy nhiên, với một số người dù bị nhiễm vi khuẩn Salmonella nhưng cơ thể cũng đã có kháng thể.
Số lượng vi khuẩn ít và độc lực của vi khuẩn yếu, cho nên có thể gây rối loạn tiêu hóa vài ba ngày có thể tự khỏi.
Bệnh thương hàn do vi khuẩn Salmonella có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm như sau.
Nhiễm vi khuẩn Salmonella có thể gây ra xuất huyết tiêu hóa, thủng ruột, viêm cơ tim, viêm não, dễ dẫn tới tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Vi khuẩn Salmonella gây nhiễm trùng đường ruột là loại vi khuẩn thường sống ở trong ruột động vật và người, được thải ra ngoài môi trường qua phân.
Chúng ta thường có nguy cơ bị nhiễm vi khuẩn Salmonella qua nước uống hoặc thực phẩm bị ô nhiễm.
Các chủng vi khuẩn Salmonella có thể gây ra các bệnh như thương hàn do vi khuẩn Salmonella typhi hoặc có thể không thương hàn, nhiễm trùng máu do vi khuẩn Salmonella.
Thương hàn là một bệnh nhiễm khuẩn toàn thân do trực khuẩn Salmonella typhi gây nên.
Bệnh thường khởi phát đột ngột và có rất nhiều biến chứng nặng nề như xuất huyết tiêu hóa, thủng ruột, viêm cơ tim, có thể dẫn tới tử vong.
Tuy nhiên, có trường hợp bệnh nhẹ, ít triệu chứng.
Bệnh thương hàn có khả năng lây lan mạnh và có thể bùng phát thành dịch lớn.
Vi khuẩn Salmonella gây bệnh thương hàn lây truyền từ người này qua người khác qua đường ăn uống hoặc tiếp xúc gần gũi với người bị bệnh.
Vi khuẩn Salmonella có thể chịu được ở lạnh, môi trường nước đá sống khoảng 2 đến 3 tháng, nước thường hơn 1 tháng, trong rau củ quả từ 5 đến 10 ngày, trong phân có thể tồn tại đến 1 tháng.
Vi khuẩn Salmonella có thể bị tiêu diệt ở nhiệt độ 55 độ C trên 30 phút, cồn y tế 90 độ trong vòng vài phút.
Các chất khử khuẩn thông thường thường được tiêu diệt vi khuẩn dễ dàng.
Để có thể hiểu rõ hơn về những triệu chứng của việc ngộ độc Salmonella, sau đây hãy cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh, Phó trưởng khoa nội tiêu hóa, Bệnh viện 198.
Khi mà ngộ độc Salmonella thì các cái dấu hiệu bệnh thì thường là xuất hiện nhanh chóng.
Các cái dấu hiệu cơ năng như là đau bụng, co thắt hay.
Là ớn lạnh hay tiêu chảy hay sốt, đau cơ, buồn nôn, nôn.
Và một số các cái trường hợp nặng thì có thể là thấy đi ngoài máu. Ở trẻ em thì thấy các cái tình trạng mất nước nghiêm trọng.
Khi mà đến bệnh viện mà bác sĩ thăm khám thì thường có thể phát hiện các cái nốt phát ban màu hồng nhỏ ở trên da, các cái triệu chứng về sốt.
Trong các cái trường hợp mà ngộ độc nặng của Salmonella thì cũng có thể gây ra các cái triệu chứng mà rối nước mất mất nước, mất điện giải, gây ra rối loạn.
Nhịp tim và ảnh hưởng nguy hiểm đến mạng, có thể bệnh nhân tử vong vì.
Hoặc là cái thứ hai là nhiễm trùng.
Nhiễm trùng huyết đi từ đường tiêu hóa.
Khi mà mình đã xác định các cái triệu chứng như thế thì mình cần đưa bệnh nhân đến nhập viện.
Khi đấy sẽ được bác sĩ tiến hành thăm khám và làm các cái xét nghiệm máu, xét nghiệm phân để tìm vi khuẩn Salmonella.
Sau đấy và có thể phải sử dụng kháng sinh.
Trong các cái trường hợp nếu như có nhiễm khuẩn huyết thì sẽ phải làm kháng sinh đồ để lựa chọn để điều trị.
Phòng ngừa vi khuẩn Salmonella bằng cách là ăn chín uống sôi.
Thế nhưng mà có những trường hợp thì thậm chí là nấu chín rồi cũng không thể là hết vi khuẩn Salmonella được.
Chính vì thế nên nếu những cái thực phẩm nào mà mình nghi ngờ hoặc là không rõ nguồn gốc thì mình không nên sử.
Cũng theo các bác sĩ, người bị nhiễm vi khuẩn Salmonella thường do ăn thịt sống, gia cầm, trứng hoặc các sản phẩm từ trứng, sữa chưa tiệt trùng.
Thời gian ủ bệnh, khoảng thời gian từ khi tiếp xúc tới lúc phát bệnh có thể từ 6 giờ đến 6 ngày.
Thông thường, người bệnh bị nhiễm khuẩn Salmonella có xu hướng dễ nhầm lẫn với các triệu chứng đau dạ dày thường gặp.
Trong đó một số triệu chứng điển hình phải kể đến bao gồm tiêu chảy, đau quặn bụng, sốt, buồn nôn, nôn mửa, ớn lạnh, đau đầu, xuất hiện máu trong phân.
Các triệu chứng trên thường kéo dài từ vài ngày đến một tuần, trong đó tiêu chảy thường xuất hiện trong khoảng 10 ngày nhưng cũng có thể mất vài tháng trước khi ruột trở lại thói quen đi đại tiện ổn định.
Nguyên nhân nhiễm khuẩn Salmonella, vi khuẩn Salmonella thường sống ở trong ruột người, động vật và chim.
Tuy nhiên trên thực tế tại Việt Nam, khuẩn Salmonella gây bệnh khá phổ biến ở người mà nhiều người dân biết đến đó là những bệnh thương hàn.
Và nguồn thực phẩm có nguy cơ bị nhiễm khuẩn này không chỉ dừng lại ở trứng mà có rất nhiều những sản phẩm khác như thịt, cá, sữa, thậm chí cả rau bị nhiễm vi khuẩn này từ môi trường.
Cách đây không lâu, đó là vụ ngộ độc cơm gà ở Nha Trang cũng có dương tính với vi khuẩn Salmonella.
Kết quả cấy phân từ 5 người bệnh trưởng thành của vụ ngộ độc tại quán cơm gà tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa đã cho kết quả dương tính với Salmonella.
Vụ việc này đã khiến hàng trăm người bị ngộ độc.
Cách đây không lâu, cũng tại bản Nà Mện, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La sau khi ăn cỗ cưới cũng đã có tới hơn 300 người bị ngộ độc thực phẩm do vi khuẩn Salmonella, vi khuẩn thương hàn gây ra.
Vì vậy, mùa nắng nóng đã gần đến, cần phải hết sức cảnh giác với loại ngộ độc thực phẩm này, bởi có thể làm cho nhiều người bị mắc bệnh, thậm chí bệnh sẽ trở nên trầm trọng hơn nếu không xử trí kịp thời, có thể gây ra tử vong.
Hầu hết các trường hợp nhiễm bệnh đều do tiêu thụ thực phẩm hoặc nguồn nước bị ô nhiễm có chứa phân, cụ thể như sau.
Thứ nhất, thực phẩm và nước có nguồn lây bệnh.
Thịt sống, thịt gia cầm và hải sản vẫn có thể dính vào thịt gia cầm trong quá trình giết mổ, hải sản cũng có thể chứa nguồn lây bệnh sống trong môi trường ô nhiễm.
Sữa và các sản phẩm sữa chưa tiệt trùng.
Các loại sản phẩm này có thể bị nhiễm khuẩn Salmonella, trong khi đó quá trình thanh trùng có thể loại bỏ vi khuẩn có hại bao gồm cả Salmonella.
Trái cây và rau củ quả.
Rau củ quả tươi, đặc biệt là giống nhập khẩu, cũng có thể bị nhiễm vi khuẩn Salmonella trong quá trình chăm bón hoặc sơ chế làm sạch bằng nước.
Trứng sống hoặc nấu chưa chín.
Mặc dù lớp vỏ trứng có khả năng bảo vệ phần bên trong khỏi bị nhiễm bẩn, nhưng gia cầm nhiễm bệnh vẫn có thể để ra trứng chứa vi khuẩn Salmonella tồn tại trước khi vỏ trứng được hình thành.
Đây là nguồn lây cho con người khi ăn phải.
Thứ hai, thực phẩm xử lý không đúng cách.
Nhiều loại thực phẩm bị nhiễm vi khuẩn Salmonella bởi quá trình chế biến không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, chủ yếu là do không rửa tay kỹ trước khi thực hiện.
Thứ ba, nguồn lây từ động vật và các loại động vật khác.
Các loài động vật nói chung, bao gồm cả động vật nuôi, đặc biệt là chim, bò sát, có thể mang khuẩn Salmonella trên lông, da hoặc phân của chúng, do đó đây cũng là nguồn lây nhiễm cần phải lưu ý.
Cuối cùng, có một số yếu tố rủi ro sẽ bao gồm.
Các hoạt động hàng ngày có thể khiến cơ thể của chúng ta tiếp xúc gần hơn với vi khuẩn Salmonella.
Khả năng chống nhiễm trùng của cơ thể sẽ bị suy yếu do gặp các vấn đề về sức khỏe.
Du lịch quốc tế, tình trạng nhiễm khuẩn Salmonella phổ biến hơn ở các quốc gia đang phát triển với điều kiện vệ sinh kém.
Vì vậy, khách du lịch cũng có thể bị nhiễm vi khuẩn Salmonella nếu ăn uống không đúng cách.
Tiếp xúc với động vật, một số động vật có thể mang vi khuẩn Salmonella.
Ngoài ra, loại vi sinh vật này cũng dễ dàng được tìm thấy ở chuồng, bể, lồng, khay vệ sinh của vật nuôi.
Rối loạn dạ dày hoặc ruột, có thể có nhiều loại cơ chế tự bảo vệ gây ra nhiễm khuẩn Salmonella.
Chẳng hạn như acid dạ dày mạnh.
Tuy nhiên, một số vấn đề về bệnh lý hoặc thuốc men cũng có thể làm suy giảm khả năng này.
Bao gồm cả thuốc kháng acid, kháng sinh, vấn đề miễn dịch, bệnh viêm ruột.
Nhiễm khuẩn Salmonella thường hiếm khi gây ra nguy hiểm đến tính mạng.
Tuy nhiên, với những trường hợp như trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ, người lớn tuổi, người được ghép tạng.
Phụ nữ đang mang thai và những người có hệ miễn dịch yếu, khả năng tiến triển và biến chứng sẽ nghiêm trọng cao hơn.
Tiêu chảy do nhiễm vi khuẩn Salmonella rất dễ khiến cơ thể bị mất nước, trong đó một số dấu hiệu cảnh báo thường bao gồm.
Đi tiểu ít hơn bình thường, nước tiểu sẫm màu, cảm giác khô miệng, lưỡi, mắt trũng sâu, không tiết ra nước mắt khi khóc.
Cơ thể cảm thấy mệt mỏi hơn bình thường, nhiễm khuẩn huyết.
Vi khuẩn Salmonella xâm nhập vào máu sẽ gây ra những hiện tượng nhiễm khuẩn huyết, có thể lây nhiễm các mô trên cơ thể bao gồm.
Hệ thống tiết niệu, nhiễm trùng đường tiết niệu, các mô xung quanh não và tủy sống, viêm màng não.
Màng ngoài của tim hoặc van, viêm nội tâm mạc, xương hoặc tủy xương, viêm tủy xương, viêm khớp phản ứng.
Sau khi Salmonella đi vào cơ thể người chưa có miễn dịch, thời kỳ ủ bệnh trung bình là từ 10 giờ đến 48 giờ.
Đây là điểm khác biệt rất lớn đối với nhiễm độc thức ăn do tụ cầu, thời gian ủ bệnh rất ngắn.
Người bệnh sẽ cảm thấy mệt mỏi kèm theo đau bụng, sôi bụng, trướng bụng là những triệu chứng thường gặp nhất.
Đau bụng thường xuất hiện vào hố chậu phải, đi ngoài phân lỏng, sền sệt, màu có nâu vàng, rất khám, khoảng 5 đến 6 lần một ngày.
Một số người lớn có thể bị táo bón. Sang tuần thứ hai có thể xuất hiện phát ban nhỏ ở ngực, bụng, mạn sườn.
Ban xuất hiện từ khoảng 7 đến 12 ngày rồi biến mất. Đồng thời, có thể có những biểu hiện nhiễm độc thần kinh do nhiễm độc tố vi khuẩn Salmonella.
Nhức đầu, mất ngủ, ác mộng, ù tai nói ngọng. Nặng hơn, bệnh nhân sẽ tay chân run, bồn chồn và hay nằm bất động.
Về mặt thờ ơ, đờ đẫn, ly bì, mê sảng, hôn mê. Tuy nhiên, trường hợp này thường ít gặp.
Có một số người bị nhiễm vi khuẩn Salmonella nhưng cơ thể đã kháng thể, số lượng vi khuẩn ít và độc lực của vi khuẩn yếu nên có thể bị rối loạn tiêu hóa vài ngày rồi sẽ tự khỏi.
Tình trạng lây nhiễm vi khuẩn Salmonella có thể được phòng ngừa hiệu quả bằng cách ngăn chặn nguồn lây ngay từ ban đầu, cụ thể như sau.
Đối với thực phẩm, không nên chế biến thực phẩm cho người khác khi bản thân đang bị bệnh.
Luôn rửa tay bằng xà phòng và nước sạch sau khi đi vệ sinh.
Rửa tay thật kỹ trước và sau khi chế biến thức ăn hoặc ăn uống.
Rửa sạch các bề mặt, dụng cụ chế biến thức ăn trước và sau khi sử dụng.
Đảm bảo thực phẩm được nấu chín đến nhiệt độ an toàn trước khi ăn.
Không xử lý bất kỳ các loại thực phẩm nào trong khi đang sơ chế, chế biến thịt sống, thịt gia cầm, hải sản hoặc trứng.
Rửa sạch rau củ quả trước khi chế biến.
Làm lạnh hoặc đông lạnh thịt gia súc, gia cầm và hải sản càng sớm càng tốt nếu chưa sử dụng đến.
Không uống sữa và các sản phẩm từ sữa chưa được tiệt trùng.
Không uống nước chưa được xử lý hoặc ăn những loại thức ăn chế biến từ nước chưa được xử lý.